Xin kính chào quý vị và các bạn.
Liên tục những ngày trở lại đây, mưa lớn hàng trăm mm đã đổ xuống các tỉnh thành Trung Trung Bộ.
Gây ngập úng diện rộng, thiệt hại về người và tài sản cho người dân nơi đây.
Dự báo từ nay đến 18 tháng 10, ở khu vực từ Nam Hà Tĩnh đến Quảng Trị có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 200 mm.
Riêng khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 300 mm, có nơi trên 450 mm.
Do mưa lớn kéo dài nên trong 2 ngày tới, trên các sông ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi xuất hiện một đợt lũ.
Mực nước đỉnh lũ trên các sông ở Quảng Bình, Quảng Trị dao động ở mức báo động 1, có sông trên báo động 1.
Các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi ở mức báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi, ngập lụt cục bộ vùng trũng thấp ven sông.
Và các khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Cũng do ảnh hưởng của rìa nam giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió Tây Nam.
Nên ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa, mưa vừa và rông, cục bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 30 60 mm, có nơi cao hơn, tập trung vào chiều và đêm.
Còn về nhiệt độ, cao nhất trưa chiều có thể tăng lên ở ngưỡng 27 ba mươi độ ở Tây Nguyên.
Với thời tiết các tỉnh Bắc Bộ, thời tiết nói chung ít biến động, phổ biến có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 27 ba mươi độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục nối với vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông.
Nên toàn khu vực Biển Đông, bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, đều có mưa rào và rông.
Ngoài ra khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới ngưỡng 30 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, nhiều mây, đêm có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây, hửng nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 21 đến 30 độ.